Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội vừa có công văn gửi Phòng Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Quận, huyện, thị xã, các trường trực thuộc về việc triển khai công tác kiểm tra đầu năm học hai nghìn hai mươi.
Công tác kiểm tra được yêu cầu tập trung vào hai nội dung là việc tổ chức thu chi năm học 2022.
Và việc thực hiện các quy định bảo đảm an toàn trường học.
Các đơn vị phải thực hiện nghiêm túc các quy định về công tác thu chi, tuyệt đối không để xảy ra sai phạm.
Ngoài ra, các đơn vị cần quan tâm kiểm tra thực hiện việc các quy định về chương trình.
Sách giáo khoa, hồ sơ, sổ sách trong nhà trường.
Trong đó lưu ý đến việc tổ chức trang bị, quản lý và sử dụng sách giáo khoa, tài liệu tham khảo trong trường tiểu học.
Các đơn vị cá nhân không được ép buộc học sinh phải mua tài liệu tham khảo.
Các phòng giáo dục và đào tạo phải công khai số máy điện thoại đường dây nóng.
Cử cán bộ thường trực tiếp nhận thông tin phản ánh tiêu cực tại địa phương.
Tổ chức kiểm tra đột xuất khi có dấu hiệu vi phạm và xử lý nghiêm khắc nếu có.